Thông tin từ Công an huyện Sơn Động, Bắc Giang, mới đây, trên địa bàn huyện đã xảy ra sự việc ba người đàn ông tử vong do uống rượu ngâm cây lá ngón.
Đây là kết luận dựa trên xét nghiệm của Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an.
Theo đó, trong máu, nước tiểu, phủ tạng, dạ dày và chất chứa trong dạ dày của ba nạn nhân.
Gửi giám định có tìm thấy ethanol, tức là cồn, và các alkaloid của cây lá ngón.
Trong đó, chất alkaloid trong lá ngón là nguyên nhân khiến ba người tử vong.
Được biết, tối ngày 6 tháng 3, ông Nông Văn U, sinh năm 1963 ở huyện Sơn Động.
Ăn cơm cùng con cháu tại nhà và có uống một cốc rượu ngâm.
Sau đó ông Ngu đi ngủ vào khoảng 7 giờ sáng ngày 7 tháng 3.
Con gái ông U phát hiện bố mình tử vong trên giường.
Khi gia đình tổ chức tang lễ, nhiều khách đến thăm hỏi, chia buồn.
Khi đó trên bàn uống nước của gia đình có để sẵn ấm rượu ông U uống từ hôm trước.
Các ông Hoàng Văn Tê sinh năm 1938 và ông Nông Văn N sinh năm 1960 ở cùng địa phương.
Mỗi người uống vài chén.
Sau đó ông Tê có biểu hiện lạ và tử vong ngay tại chỗ.
Trong khi đó, ông N bị hôn mê được đưa đi cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Sơn Động.
Sau hơn 10 ngày điều trị, ngày 19 tháng 3, ông N cũng không qua khỏi. Theo.
Công bố ấy thì cây lá ngón được xếp vào một trong những loại cây mà rất là độc. Và ví dụ như là người ta chỉ cần sử dụng khoảng 3 lá thôi mà kèm theo một chén rượu là đủ làm chết người sau vài giờ rồi. Thì các chất độc chủ yếu là gồm các cái alkaloid, và người ta cũng đã nghiên cứu và đánh giá là rễ sẽ là độc nhất.
Sau đấy đến các bộ phận như là lá, hoa, thân và quả.
Thì trong các bộ phận lá, hoa, thân và quả thì người ta cho rằng độc, thân già thì độc hơn rất nhiều so với thân non.
Và các cái triệu chứng của ngộ độc lá ngón như là khát nước này, sốt, đau họng, đau bụng, nôn mửa hoặc là hoa mắt.
Sùi bọt mép, thân nhiệt bị hạ, huyết áp hạ và cuối cùng là chết do ngừng hô hấp.
Và trong trường hợp mà mình phát hiện được sớm ý, những bệnh nhân mà những người mà vô tình mà dùng phải lá ngón và.
Và mình phát hiện được sớm thì cũng có thể có phương pháp giải độc.
Ví dụ như là làm sao để thải được độc tố ra ngoài cơ thể nhanh nhất.
Ví dụ như là làm nào để cho bệnh nhân nôn mửa này, hoặc là rửa dạ dày này.
Hoặc là giữ ấm cơ thể rồi truyền huyết thanh mặn ngọt này, hoặc là điều trị triệu chứng hạ huyết áp như là tiêm cái ephedrine.
Hoặc trong trường hợp mà bệnh nhân kèm theo khó thở.
Thì có thể tiêm theo cái nicotinamide.